Và thưa quý vị, Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh vừa gửi hỏa tốc văn bản.
Hướng dẫn tổ chức hoạt động các chợ truyền thống.
Để gia tăng các điểm cung ứng hàng hóa trên địa bàn của thành phố.
Theo phương án này thì các chợ tạm sẽ được thí điểm bán rau.
Củ quả trong điều kiện phòng dịch cao nhất.
Hiện nay có 171 trên tổng số 234 chợ truyền thống.
Tại thành phố Hồ Chí Minh tạm ngưng hoạt động.
Vì thế, Sở Công Thương thành phố đề nghị các địa phương đánh giá lại.
việc thực hiện các phương án phòng chống dịch covid mười chín
Của các chợ truyền thống, rà soát các tiêu chí chưa đạt để khắc phục.
Nhanh chóng khôi phục đưa vào hoạt động trở lại.
Sở Công Thương đề nghị các địa phương chỉ đạo đơn vị quản lý chợ.
Hiện đang tạm dừng hoạt động, lựa chọn vị trí, tổ chức các điểm bán phù hợp.
Tại khu vực chợ và đảm bảo quy định phòng chống dịch.
Nhằm bổ sung các điểm cung ứng hàng hóa thiết yếu.
Giảm tải lượng khách đến hệ thống siêu thị.
Trước mắt thí điểm lựa chọn một số tiểu thương kinh doanh mặt hàng rau củ quả khoảng từ 2 đến 10 tiểu thương. Trường hợp có nhiều tiểu thương có nhu cầu thì bố trí kinh doanh luân phiên, hướng dẫn chuẩn bị nguồn hàng phân chia sẵn.
Đóng gói sẵn theo quy cách đồng giá để thuận tiện nhanh chóng trong mua bán.